Trong khuôn khổ các hoạt động nhân dịp Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53.
Chiều nay ngày 9 tháng 9, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao với vai trò Chủ tịch khuôn khổ hợp tác ASEAN Cộng ba.
Và nước điều phối quan hệ ASEAN Nhật Bản, đồng chủ trì hội nghị trực tuyến Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Cộng 3.
Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc lần thứ 21 và Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Nhật Bản.
Cũng trong chiều nay đã diễn ra các hội nghị trực tuyến Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Cộng 1 với Trung Quốc và Hàn Quốc.
Tại các hội nghị này, các bộ trưởng ngoại giao đã trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Kiểm điểm và định hướng quan hệ của ASEAN với các đối tác.
Về quan hệ ASEAN Trung Quốc, ASEAN đánh giá cao những sáng kiến cụ thể do Trung Quốc đề xuất.
Nhằm đẩy mạnh hợp tác ứng phó với dịch bệnh COVID-19 như đóng góp 1 triệu đô la Mỹ vào quỹ ASEAN.
Về ứng phó covid mười chín.
Công bố dành 5 triệu đô la Mỹ cho Quỹ Hợp tác ASEAN Trung Quốc để triển khai dự án tiêu biểu.
Về các sáng kiến y tế công, cam kết các nước ASEAN là một trong những đối tác đầu tiên được cung cấp vaccine.
Tổ chức diễn đàn ASEAN Trung Quốc về hợp tác y tế, thiết lập mạng lưới lối đi nhanh giữa Trung Quốc.
Với các quốc gia ASEAN.
Hoan nghênh Trung Quốc đề xuất xác định năm 2021 là năm hợp tác phát triển bền vững ASEAN Trung Quốc.
Hai bên nhất trí tiếp tục đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực ưu tiên như phát triển kinh tế số.
Bảo đảm an ninh mạng, hợp tác biển, ứng phó thiên tai, kết nối giao lưu nhân dân.
Cũng như sớm hoàn tất xây dựng kế hoạch hành động ASEAN Trung Quốc giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Về hợp tác ASEAN Cộng 3, các bộ trưởng ngoại giao ASEAN Cộng 3 nhất trí tăng cường hợp tác trong khuôn khổ ASEAN Cộng 3.
Là yếu tố then chốt để cùng ứng phó với đại dịch COVID-19.
ASEAN đánh giá cao việc mỗi nước cộng ba đã đóng góp 1 triệu đô la Mỹ vào kho dự phòng vật tư y tế khẩn cấp khu vực.
Các bộ trưởng tái khẳng định quyết tâm sớm kết thúc đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Ghi nhận cần tăng cường các hoạt động hỗ trợ phát triển doanh nghiệp vừa, nhỏ và siêu nhỏ.
Tiếp tục triển khai hiệu quả đa phương hóa sáng kiến Chiang Mai.
Về quan hệ ASEAN Nhật Bản, các nước hài lòng ghi nhận tiến độ triển khai kế hoạch sửa đổi.
Triển khai tuyên bố tầm nhìn về quan hệ hữu nghị và hợp tác ASEAN Nhật Bản.
Với 95% các dòng hành động đã được triển khai.
Thay mặt cho ASEAN, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh đánh giá cao quan hệ đối tác chiến lược.
Và hợp tác toàn diện ASEAN Nhật Bản ngày càng được mở rộng và làm sâu sắc hơn.
ASEAN và Nhật Bản đã có sự chủ động trong ứng phó với đại dịch COVID-19.
Ngay từ những ngày đầu dịch bệnh bùng phát.
ASEAN và Nhật Bản tiếp tục tăng cường đối thoại và hợp tác vì sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau.
Đề cao luật pháp quốc tế, giải quyết hòa bình các tranh chấp, tuân thủ nguyên tắc và luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Nhằm duy trì hòa bình, ổn định và an ninh trong khu vực.
Về quan hệ ASEAN Hàn Quốc, ASEAN đánh giá cao việc Hàn Quốc tăng gấp đôi đóng góp tài chính.
từ bảy triệu đô la mỹ lên mười bốn triệu đô la mỹ

Từ năm 2019, cũng như cam kết của Hàn Quốc dành 1 triệu đô la Mỹ ủng hộ quỹ ASEAN ứng phó COVID-19.
Và hỗ trợ thiết bị, vật tư y tế xét nghiệm COVID-19 trị giá 5 triệu đô la Mỹ cho các nước ASEAN.
Hai bên nhất trí sẽ tiếp tục thúc đẩy hợp tác trên các lĩnh vực ưu tiên như thúc đẩy thương mại hai chiều.
Triển khai đầy đủ Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN Hàn Quốc, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
An ninh mạng, y tế. Tại hội nghị, các bộ trưởng đã thông qua kế hoạch hành động giai đoạn
Nhằm định hướng quan hệ ASEAN Hàn Quốc trong 5 năm tới.